cùng với đó tại trung tâm thành phố

Khi tham gia giao thông, đội cảnh sát số 6 đã bố trí lực lượng 100% cán bộ chiến sĩ túc trực để đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở các điểm ùn tắc giao thông, nhất là khu vực quanh bến xe Mỹ Đình, Hồ Tùng Mậu, ở những cái chỗ mà là tập trung rất nhiều trường cao đẳng và trường đại học. Cùng với đó, tại trung tâm thành phố, nơi dự kiến sẽ diễn ra một số hoạt động văn hóa nghệ thuật, các tuyến dẫn đến các khu vực này cũng được lực lượng cảnh sát cơ động tuần tra kiểm soát liên tục.
Kịp thời xử lý nghiêm những hành vi ngổ ngáo của các thanh thiếu niên như thế này.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân trong suốt thời điểm trước, trong và sau đợt nghỉ lễ.
Trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này, đơn vị đại đội 1 đã xây dựng một kế hoạch phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn Hoàn Kiếm.
Tập trung vào các địa điểm nóng mà khu vực hồ, nhất là địa điểm Hồ Hoàn Kiếm là một khu vực nóng của trung tâm của thành phố Hà Nội.
Đơn vị đã xây dựng kế hoạch là tuần tra ngăn chặn các đối tượng có dấu hiệu cổ vũ và đua xe trái phép trên địa bàn hồ.
Và tập trung vào các đối tượng như khi tham gia giao thông có thể mang theo các vũ khí nóng.
Rồi là có các dấu hiệu phạm pháp hình sự khác.
Cùng với việc xử lý nghiêm hành vi đua xe.
Cổ vũ đua xe. Các lỗi vi phạm khác cũng được tập trung xử lý trong đợt này như không đội mũ bảo hiểm.
Trở quá số người quy định, sử dụng rượu bia chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Gây dối mất trật tự nơi công cộng, đặc biệt là tại những khu vực diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật mừng kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Ngọc Liên, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Đại An, huyện Thanh Ba của tỉnh Phú Thọ về tội chứa mại dâm.
Cũng phạm tội chứa mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Hà Thị Truyền, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Vũ Thị Thơm, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Phú, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.